Càng giáp Tết thì không khí lao động trên công trường trọng điểm quốc gia, hầm đường bộ Đèo Cả và hầm Cù Mông.
Thuộc địa phận của ba tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa, Bình Định lại càng trở nên sôi động.
Hiện có 3 ca lao động liên tục cả ngày lẫn đêm, đảm bảo đẩy nhanh tiến độ.
Về đích sớm hơn so với kế hoạch để chào mừng 87 năm ngày thành lập Đảng và xuân mới Đinh Dậu.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Cũng như hầm đường bộ Đèo Cả. Tại công trường hầm Cù Mông nối hai tỉnh Phú Yên và Bình Định.
Chúng tôi ghi nhận hàng trăm kỹ sư công nhân đang ngày đêm khí thế.
Khoét núi mở từng mét hầm ở cả hai ống hầm phía Nam và phía Bắc.
Tiến độ lao động trong những ngày cận Tết tại đây ngày càng được hâm nóng.
Bởi đôi tay của những người thợ lành nghề đến từ mọi miền đất nước trong không khí tràn ngập không khí mùa xuân. Cái Tết thì đúng là thật sự với các anh.
hầm đường bộ đèo cả tại công trường hầm cù mông nối hai tỉnh phú yên và bình định
Không có thời gian nào để trống, gọi như là một ngày vẫn đủ 3 ca, 24 trên 24 chứ không có chểnh mảng bất cứ gì.
Ở nhà thì ở nhà lo thôi, thì cứ việc về là tiêu Tết thôi chứ còn chơi Tết thì cũng không có vấn đề gì khó khăn lắm. Hầm đường bộ Cù Mông dài 2,6 km, vốn đầu tư 3.921 tỷ đồng, qua gần một năm khởi công đến nay.
Các đơn vị thi công đã khoan được 600 mét hầm với tiến độ trung bình mỗi tháng 80 mét trong điều kiện địa chất phức tạp.
Các thiết bị ở đây được nhà thầu đã tập đoàn Hải Thạch đã được đầu tư trang thiết bị một cách đồng bộ và mới để phục vụ thi công hầm.
Lại cái tiến độ là vẫn đang duy trì và đảm bảo theo đúng cái kế hoạch mà đã được tư vấn giám sát và chủ đầu tư phê duyệt.
Mặc dù vào dịp cuối năm gần đến Tết Nguyên đán 2017.
Nhưng anh em toàn thể cán bộ công nhân viên từ nhà thầu đến tư vấn giám sát và chủ đầu tư.
Vẫn bám công trường ngày đêm thi công đào hầm đảm bảo cái tiến độ mà đã được Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt.
Cố gắng là lập những cái chương.